Phát minh ra vaccine được coi là thành tựu y học vĩ đại của nhân loại và Tổ chức Y tế Thế giới WHO luôn khẳng định hiệu quả, vai trò quan trọng của vaccine. Nhờ có vaccine mà nhiều bệnh truyền nhiễm nguy hiểm đã được phòng ngừa.
Năm 2018, Việt Nam nghiên cứu thành công và đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng vaccine MR phòng bệnh sởi và rubella, sản xuất thành công vaccine cúm mùa.
Với những thành tiệu có được, Việt Nam đang dần hướng tới tự chủ được sản xuất cung ứng vaccine trong tương lai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tật ở trẻ em dưới 5 tuổi, các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm như ho gà, uốn ván, bạch hầu giảm từ hàng chục đến hàng trăm lần. Nhiều bệnh Việt Nam tự hào đã thanh toán được như đậu mùa, bại liệt và đều là nhờ vaccine được sản xuất trong nước.
Việc Việt Nam có thể tự chủ được vaccine là vô cùng quan trọng, bởi có thể thấy rõ vai trò quan trọng của vaccine trong phòng chống bệnh, nâng cao chất lượng dân số và đảm bảo được quyền lợi cho tất cả trẻ em nước ta. Việt Nam là một quốc gia tự hào vì có nền sản xuất vaccine trong nước. Vaccine sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng hầu hết là các vaccine được sản xuất ở Việt Nam. Đối với chương trình tiêm chủng mở rộng, Việt Nam đã đóng góp quan trọng.
Chúng ta đã có chủ động vaccine dùng cho trẻ em dưới 1 tuổi, phụ nữ có thai và nữ tuổi sinh đẻ.
Trong rất nhiều năm chúng ta hoàn toàn là có một nguồn vaccine chủ động, không chỉ trong chương trình tiêm chủng mở rộng mà vaccine còn có thể sử dụng trong chống dịch hay là những chiến dịch tiêm chủng bổ sung để chủ động tạo miễn dịch cộng đồng cho trẻ em.
Đấy là một cái vấn đề rất là quan trọng và là một cái đặc thù nổi bật của Việt Nam.
Dân số của Việt Nam rất lớn, chúng ta tự chủ được vaccine thì cũng như chúng ta đảm bảo được vấn đề an ninh về sức khỏe.
Bởi vì nếu không có dịch xảy ra mà chúng ta không có vaccine một cách đáp ứng ngay bằng chính cái thực lực của chúng ta thì nó có những cái việc mà chúng ta lại đi nhập đi mua thì nó rất là phức tạp. Và trong năm.
2018 với dấu ấn quan trọng khi chúng ta sản xuất được vaccine sởi rubella nhằm mục tiêu hướng tới thanh toán hai bệnh này bằng vaccine trong nước.
Cùng với đó là sản xuất thành công vaccine cúm mùa 3 trong 1 gồm cúm AH1N109, AH3N2, cúm B và vaccine cúm tiền đại dịch AH5N.
Trong khi hiện nay không phải có quá nhiều nước sản xuất được vaccine và thường phải nhập khẩu, đặc biệt là các nước Đông Nam Á.
Việc sản xuất được vaccine trong nước đã đóng góp vô cùng quan trọng trong thành quả của chương trình tiêm chủng mở rộng.
Dự kiến đưa vào trong chương trình tiêm chủng mở rộng cũng là những vaccine để phòng chống những bệnh truyền nhiễm rất nguy hiểm và là gánh nặng bệnh tật ở trẻ em Việt Nam, ví dụ như vaccine Rota.
Ngoài ra thì những nhà sản xuất vaccine trong nước cũng đang xem xét để sản xuất những vaccine ở.
Thế hệ tiên tiến hơn, chúng ta cũng đang nghiên cứu những cái vaccine phối hợp khác dùng trong chương trình tiêm chủng mở rộng. Bệnh tật thì nó luôn luôn có những cái phát triển, làm sao phải đảm bảo được cái an ninh và an toàn cho tiêm chủng, tạo điều kiện những cái vaccine nó ngày càng thế hệ mới ngày càng tốt. Tôi nói ví dụ như ngày xưa chúng ta sản xuất được vaccine 3 trong 1 là DPT, bạch hầu, ho gà, uốn ván, thì bây giờ quốc tế người ta sử dụng vaccine 5 trong 1.
Những cái vaccine 5 trong 1 cho trẻ em, thế rồi những cái vaccine khác nó đảm bảo cái thế hệ cao hơn, nó an toàn hơn và nó miễn dịch tốt hơn thì chúng ta cũng đang phải cố gắng để mà làm được những cái việc đó.
Tuy nhiên, với xu hướng bệnh tật ngày càng có những sự biến đổi đặt ra nhiều thách thức cho công tác nghiên cứu vaccine.
Chúng ta cần có những định hướng, mục tiêu phát triển cụ thể rõ ràng để có thể hướng tới tự chủ được hoàn toàn vaccine trong tương lai.
Việt Nam đang từng bước khẳng định năng lực sản xuất vaccine và với những thành tựu đã đạt được, nền y học Việt Nam tiếp tục ghi dấu trên bản đồ thế giới.
Và hy vọng với những nỗ lực không ngừng nghỉ, việc chủ động hoàn toàn vaccine sẽ không còn xa.